Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với tỉnh Quảng Ninh về kết quả thực hiện nhiệm vụ đến giữa nhiệm kỳ Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 14.
Nhiệm kỳ 2015-2020 và kết luận của Thủ tướng Chính phủ tại thông báo số 65 ngày bảy tháng 2 năm hai nghìn mười chín.
Trong quá trình thực hiện thông báo 65 của Văn phòng Chính phủ, tỉnh Quảng Ninh luôn nhận được sự phối hợp, giúp đỡ của các bộ, ngành trung ương.
Đến nay, các nội dung kết luận chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ đã được triển khai toàn diện.
Nhiều nội dung đã hoàn thành.
Có thể khẳng định, thông báo 65 về kết luận của Thủ tướng Chính phủ tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng đối với phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Ninh những năm qua.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng bày tỏ ấn tượng và đánh giá cao sự phát triển toàn diện của tỉnh Quảng Ninh.
Đứng trong nhóm 5 tỉnh thu ngân sách dẫn đầu trong cả nước.
Đảng bộ Quảng Ninh luôn đoàn kết gắn bó, đổi mới tư duy trong ban hành chủ trương, chính sách.
Quảng Ninh là một tỉnh đầu tiên và duy nhất trên cả nước tới thời điểm này thực hiện thành công mô hình đối tác công tư.
Để xây dựng cảng hàng không quốc tế Vân Đồn, cầu Bạch Đằng và gần 200 km đường cao tốc Hạ Long Hải Phòng Hạ Long Vân Đồn, Vân Đồn Móng Cái.
Nhờ tác động quan trọng về giao thông, Quảng Ninh đã góp phần quan trọng trong việc thúc đẩy liên kết vùng.
Tạo động lực phát triển cho vùng kinh tế trọng điểm phía Bắc. Quảng Ninh đã có.

Như kinh tế phát triển nhưng chưa tương xứng với tiềm năng, thế mạnh và vị trí, vai trò là cực tăng trưởng trong vùng kinh tế trọng điểm phía Bắc.

nghề tác động quan trọng về giao thông quảng ninh đã gấp phần quan trọng trong việc thúc đẩy liên kết vùng